Nhóm 4 đối tượng từ 19 đến 21 tuổi mua bán trái phép chất ma túy trong khu dân cư vừa bị công an quận Thanh Khê phối hợp với công an phường Chính Gián, thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Điều đáng nói, trong quá trình bắt giữ, một đối tượng đã nổ súng cố thủ, dùng dao chống trả lực lượng công an.
Ập vào một căn nhà tại kiệt 77 Lê Độ, phường Chính Gián, tổ công tác bắt quả tang các đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 99 viên thuốc lắc, 27 gói ketamin, hai gói ma túy tổng hợp có nhãn Charlie Green Tea và một số gói ma túy nước vui, một khẩu súng rulo, một dao tự chế, một bình xịt hơi cay.
Tám đối tượng gây rối trật tự công cộng vừa bị Tòa Nhân dân thành phố Hải Dương đưa ra xét xử vào ngày hôm qua.
Tối ngày 17 tháng 12 năm 2022, một nhóm khoảng 80 đối tượng chở nhau bằng xe máy dàn hàng ngang trên nhiều tuyến phố.
Lạng lách đánh võng, bấm còi, vung dao, đinh ba, kiếm, vỏ chai bia, đe dọa người đi đường.
Sau đó xảy ra hỗn chiến với một nhóm thanh niên khác do Đỗ Minh Hiếu cầm đầu.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Đỗ Minh Hiếu 36 tháng tù, các đối tượng còn lại bị tuyên phạt tù từ 18 đến 19 tháng tù cho hưởng án treo đến 32 tháng tù.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định vừa hoàn tất thủ tục bàn giao hai đối tượng bị bắt.
Theo quyết định truy nã về tội cối gây thương tích gồm Hoàng Trọng Hùng, 26 tuổi và Nguyễn Trọng Đạt, 32 tuổi.
Cùng chú thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh cho công an thành phố Cẩm Phả để tiếp tục phục vụ cho công tác điều tra.
Trước đó nhận được thông tin từ công an thành phố Cẩm Phả có hai đối tượng đang trốn truy nã trên đường vào Nam bằng xe ô tô khách.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh triển khai lực lượng phương tiện chốt chặn.
Qua kiểm tra các xe ô tô khách trên tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn.
Đến 16 h 30 phút cùng ngày, tổ công tác phát hiện hai đối tượng khả nghi trên một ô tô khách chạy tuyến Bắc Nam nên đã tiến hành bắt giữ, đưa về trụ sở.
Xin được tiếp tục với các tin an ninh trật tự cập nhật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với ông Lưu Bình Nhưỡng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác.
Để trục lợi. Đây là diễn biến mới trong quá trình mở rộng điều tra vụ án cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại huyện Thái Thụy.
Do cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh thụ lý.
Kết quả điều tra cho thấy ngoài hành vi cưỡng đoạt tài sản trong thời gian giữ chức vụ đại biểu Quốc hội.
Phó trưởng ban dân nguyện Lưu Bình Nhưỡng đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định số tiền trục lợi này lên đến hàng trăm nghìn đô la Mỹ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang đẩy nhanh tiến độ điều tra, thu thập tài liệu chứng cứ phục vụ giải quyết vụ án.
Đồng thời mở rộng điều tra vụ án, đảm bảo xử lý toàn diện triệt để đúng quy định của pháp luật.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Lưu Bình Nhưỡng, sinh năm 1963, quê quán tại xã Hùng Dũng.
Huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình, trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Tại Nghệ An, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Quỳ Châu.
Công an huyện Quế Phong vừa phá thành công chuyên án, bắt giữ 4 đối tượng, thu số lượng ma túy lớn.
Vào khoảng 2 giờ ngày 24 tháng 12 tại tuyến quốc lộ 48D đoạn qua bản Tạ, xã Quang Phong, huyện Quế Phong.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về.
Ma túy chủ trì phối hợp với công an huyện Quỳ Châu, công an huyện Quế Phong phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang đối tượng Trương Đình Luân và Võ Văn Dư vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 3 bánh heroin.
viên ma túy tổng hợp, 10 gam ma túy đá và một số tăng vật khác.
Đồng thời tại thị trấn Tân Lạc, huyện Quỳ Châu, lực lượng phối hợp tiến hành bắt, khám xét khẩn cấp đối tượng cầm đầu.
Đặng Quang Tuất, thu giữ 20 gram heroin, 4 điện thoại di động, một ô tô và một số tăng vật có liên quan.
Cùng thời điểm trên, tại thị trấn Trùng Khánh, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng, lực lượng công an tiếp tục bắt giữ đối tượng La Thị Hoa.
Là mắt xích tiêu thụ trong đường dây phạm tội về ma túy này.
Cũng liên quan đến ma túy, tại Hưng Yên, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với công an.
Xã Trưng Trắc, huyện Văn Lâm đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng là Sùng A Khứ.
Và Sùng Chứ Sánh đều trú tại tỉnh Sơn La có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Kiểm tra trên người Sùng A Khứ phát hiện một túi ni lông chứa các cục và bột màu trắng cùng nhiều vật chứng liên quan.
Khám xét khẩn cấp tại phòng trọ của Sánh ở huyện Văn Lâm, phát hiện thêm các cục màu bột vàng và trắng.
Giám định cho thấy là ma túy dạng heroin có tổng khối lượng là gần 189 gram.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Sùng A Khứ và Sùng Chứ Sánh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Theo thông tin từ Sở Du lịch Hà Nội, năm 2023, tổng lượng khách du lịch đến Hà Nội tăng 27.
Tổng thu từ du lịch ước đạt 88.000 tỷ đồng, tăng 45% so với năm trước.
Trong các chỉ tiêu của ngành du lịch thủ đô có 20 triệu lượt khách nội địa.
Con số này đạt 91% so với năm 2019, tức thời điểm trước khi xảy ra đại dịch COVID-19.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt 87,65 nghìn tỷ đồng, tăng 45,5% so với năm 2022.
Thành phố Hà Nội đặt mục tiêu phấn đấu số lượng khách du lịch đến Hà Nội năm sau đạt khoảng 26,5 triệu lượt khách.
Tăng 10,4% so với ước đạt của năm nay.
Trong đó có 5 triệu lượt khách quốc tế, 3,2 triệu khách quốc tế có lưu trú, tăng 25.
So với ước thực hiện của năm nay.
Tổng thu từ khách du lịch đạt khoảng 99,77 nghìn tỷ đồng, tăng 13,8% so với ước thực hiện năm nay.
Và mới đây, Sở Du lịch thành phố Hà Nội cũng đã giới thiệu tới du khách 15 sản phẩm du lịch đêm.
Trong đó, tour xe đạp đêm Thăng Long Hà Nội là một trải nghiệm mới mẻ, thu hút nhiều người tham gia.
Tour xe đạp là một hình thức du lịch giảm thiểu tác động tiêu cực lên môi trường.
Đồng thời tiết kiệm chi phí hơn.
So với sử dụng một số phương tiện giao thông khác.
Nơi xuất phát và cũng là địa điểm trải nghiệm đầu tiên của tour đêm Thăng Long Hà Nội.
Chính là bảo tàng lịch sử quốc gia.
Tại đây du khách sẽ được tìm hiểu lịch sử Hà Nội qua những dấu tích của Thăng Long xưa.
Tour xe đạp đêm không yêu cầu quá nhiều về đối tượng tham gia.
Chỉ cần người tham gia đam mê vận động và muốn cảm nhận thủ đô theo cách riêng của mình.
Con cảm nhận là con Hà Nội rất là đẹp.
Con sẽ được thăm.
Quan và ăn những cái món ẩm thực ở Hà Nội ạ.
Về đêm thì con sẽ được đạp xe, sau đó ngắm những cái cảnh tượng đẹp ở Hà Nội.
Hà Nội khung cảnh về đêm rất là tuyệt vời, yên bình.
Và để khám phá được những cái giá trị văn hóa của Hà Nội.
Và từ đó thì truyền cảm hứng cho các thế hệ con cháu sau này.
Tour xe đạp đêm Thăng Long Hà Nội đi qua nhiều di tích lịch sử.
Như nhà hát lớn, cửa Bắc, cột cờ Hà Nội.
Điểm dừng chân cuối cùng chính là phố ẩm thực Ngũ Xá.
Nơi mà du khách có thể thưởng thức những món ăn hấp dẫn trong tiết trời xe lạnh.
Kết thúc một chuyến hành trình khám phá thủ đô về đêm đầy ý nghĩa.
Du khách sẽ được biết thêm về cái lịch sử cũng như là về cái nét văn hóa truyền thống của Hà Nội.
Bởi vì chúng ta biết rằng là thành phố Hà Nội là một thành phố mà 1.000 năm văn hiến.
Có một cái bề dày lịch sử rất là lâu dài và từ cái bề dày lịch sử như vậy.
Thì cái văn hóa của Hà Nội nó cũng rất là sâu sắc.
Nó không chỉ mang lại như tôi vừa nói.
Thì nó không chỉ mang lại cái ý nghĩa về lịch sử văn hóa hay là về sức khỏe cũng như là môi trường nữa.
Mà nó còn mang lại cái ý nghĩa về mặt kinh tế nữa.
Chính vì vậy mà chúng ta cần phải, rất cần phải nhân rộng cái mô hình này ra.
Không chỉ là tôi nghĩ là không chỉ Hà Nội đâu.
Mà tất cả các địa điểm du lịch của Việt Nam chúng ta cũng nên làm.
Mỗi người sẽ có những cách tận hưởng Hà Nội khác nhau.
Có những người lựa chọn vi vu trên chiếc xe đạp, ngắm thành phố lung linh về đêm.
Và hơn hết là được nhìn lại và thêm yêu một Hà Nội.
Năm văn hiến.
Thưa quý vị, năm 2016, Chính phủ đã phê duyệt chiến lược phát triển các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam.
Đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Theo đó, chiến lược đưa ra mục tiêu đến năm 2030, ngành này sẽ đóng góp 7% vào GDP.
Hiện theo báo cáo của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Công nghiệp dịch vụ giải trí văn hóa.
Đang đóng góp trên 3,9% GDP năm 2021 và tăng lên 4,04% vào năm 2022.
Có thể thấy phát triển công nghiệp văn hóa ở nước ta giàu tiềm năng và đạt được những kết quả tích cực.
Chiến lược phát triển các ngành công nghiệp văn hóa đến năm 2020, tầm nhìn 2030.
Đã thúc đẩy phát triển 12 lĩnh vực, bao gồm quảng cáo, kiến trúc, phần mềm và các trò chơi giải trí, thủ công mỹ nghệ, thiết kế.

thiết kế điện ảnh xuất bản thời trang nghệ thuật biểu diễn mỹ thuật nhiếp ảnh và triển lãm du lịch văn hóa
năm hai nghìn mười năm các ngành công nghiệp văn hóa đóng góp hai sáu mươi tám gdp

Mười hai ngành công nghiệp văn hóa đóng góp khoảng 3,61.
GDP. Trong giai đoạn từ năm
trong giai đoạn từ năm hai nghìn mười tám đến năm hai nghìn mười chín
Giá trị sản xuất của các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam đóng góp ước đạt 44 tỷ usd.
Trong 5 năm qua, bình quân tốc độ tăng trưởng về số lượng các cơ sở kinh tế hoạt động trong các ngành công nghiệp văn hóa đạt 7,21% một năm.
Chỉ tính riêng năm 2022, thống kê có khoảng 70.321 cơ sở đang hoạt động có liên quan đến ngành công nghiệp văn hóa.
Và bình quân lực lượng lao động thu hút khoảng 1,7 đến 2,3 triệu người.
Tăng 7,44% một năm.